Sinh năm 1991, hộ khẩu thường trú tại thôn Thái Bình, xã Mai Lâm, huyện Đông Anh, thành phố Hà Nội, bị công an huyện Đông Anh, thành phố Hà Nội ra quyết định truy nã cũng về tội chứa chấp việc sử dụng trái phép chất ma túy. Dù với bất cứ tội danh nào, tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật đều phải chịu sự trừng trị.